Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO tại địa chỉ số 74 75 đường Nguyễn Minh Đường, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Công an thành phố Mỹ Tho phát hiện 29 người dương tính với chất ma túy.
Vào lúc 1 giờ ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO.
Phát hiện hàng chục thanh thiếu niên trong 7 phòng đang hát karaoke có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành xét nghiệm ma túy.
Kết quả có 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy như bình si sa, đĩa xứ và một số xe mô tô.
Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành lập biên bản vụ việc, thu giữ các tăng vật có liên quan.
Đồng thời đưa 29 trường hợp về cơ quan điều tra để tiếp tục xác minh làm rõ và.